các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giang đã khởi tố vụ án và đang tập trung lực lượng để truy bắt hung thủ. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa, vào sáng 24 tháng 1, người thân phát hiện ông Lương Văn Đấu và bà Võ Thị Năm bị giết chết tại biệt thự của người con ruột là Lương Văn Chiêm.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an và người nhà nạn nhân cho biết chưa phát hiện tài sản bị mất vì tiền và vàng đều được gia chủ cất giữ ở một nơi khác.
Riêng nữ trang mà bà Võ Thị Năm mang trên người vẫn còn đủ.
Do tính chất vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Công an tỉnh Tiền Giang đã trưng cầu các cơ quan của Bộ Công an hỗ trợ khám nghiệm hiện trường, giám định tử thi và điều tra làm rõ vụ án.
Đối tượng Nguyễn Văn Sĩ trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nho Quan khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Sĩ đột nhập gia đình chị Nguyễn Thị Lý ở thôn 3 xã Phú.
Long, huyện Nho Quan trộm cắp một máy phát điện và một bình nóng lạnh.
Khi Sĩ mang đến vườn nhà ông Nguyễn Văn Thành và ông Nguyễn Xuân Thủy ở cùng thôn 3 xã Phú Long cất giấu để tìm cách tiêu thụ.
Thì bị nhân dân thôn 3 và công an xã Phú Long, công an huyện Nho Quan phát hiện phối hợp bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Nho Quan bắt giữ Nguyễn Văn An ở thôn Trại Lạo, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan về hành vi trộm cắp xe máy của gia đình anh Quách Văn Thanh ở thôn Lạng Uyển, xã Đồng Phong.
Trong quá trình điều tra, công an huyện Nho Quan đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng và thu hồi được chiếc xe.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bình Định xảy ra một số vụ cướp tài sản với thủ đoạn mới hết sức tinh vi, đó là đối tượng sử dụng thuốc mê bỏ vào ly nước.
Sau đó mời nạn nhân uống cho đến khi bất tỉnh thì thực hiện hành vi cướp tài sản.
Trước tình hình này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ đối tượng gây án.
Khách sạn Lạc Hồng ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn là nơi đã xảy ra vụ cướp tài sản vào ngày 14 tháng 1 năm 2016.
Anh Lê Văn Cảnh, 38 tuổi, chú xã Nhơn Tân, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, được một người đàn bà khoảng 50 tuổi.
Hẹn vào khách sạn này để thỏa thuận làm giấy tờ xe mang biển số Lào.
Ngay sau khi uống ly cà phê được mời, anh Cảnh mê man bất tỉnh. Tôi mong muốn làm bằng số Lào, rồi bà ta là nói là luật sư bên Lào, có ông anh đại tá bên cửa khẩu, bà chị dâu là làm bên giấy tờ Lào. Thành tôi mới tin mới mang cái tiền là bà báo là 6 triệu, mà mang thêm 10 triệu là đỡ dự phòng, bà mua cho mấy khúc.
Nhận tin báo của người bị hại, Công an phường Trần Quang Diệu phối hợp với Công an thành phố Quy Nhơn.
Nhanh chóng triển khai xác minh, thu thập thông tin và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm tung tích đối tượng gây án. Qua công tác thu thập tài liệu tại hiện.
Trường thì công an phường xác định là người phụ nữ này đi một cái xe máy biển số là 7N2.
1726, biển số xe này là ở quận Mỹ, do một người tên Phan Thanh Đồng làm chủ.
Thì công an phường đã báo cáo toàn bộ vụ việc cho đội cảnh sát hình sự để tiếp tục xác minh làm rõ.
Đối tượng gây án là Phạm Thị Xuân Hương, 52 tuổi, ở xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã có hai tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Hương là tìm hiểu thông tin về những người có nhu cầu giải quyết thủ tục giấy tờ.
Rồi tự xưng mình quan hệ tốt với cơ quan chức năng, đề nghị gặp mặt để trao đổi, thương lượng giá cả rồi gây án.
Trong quá trình gặp gỡ, đối tượng chọn mọi cách tiếp cận, trao đổi, nói chuyện để làm quen với nạn nhân.
Sau đó là vẽ ra nhiều cái cảnh để cho đúng cái nhu cầu cần thiết của nạn nhân đang mong muốn.
Sau đó là dụ đối tượng đến khách sạn mời uống cà phê, trong cà phê đó bỏ sẵn thuốc ngủ để cho nạn nhân ngủ.
Sau đó kiểm tra khi xác định chắc chắn nạn nhân đã ngủ thì chúng.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, Phạm Thị Xuân Hương đã thực hiện nhiều vụ việc với thủ đoạn tương tự.
Nhưng người bị hại vì ngại nên không thông báo với cơ quan công an.
Qua vụ việc trên, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh nhẹ dạ cả tin để đối tượng xấu có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo Phan Minh Dương và Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cùng chú tại huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 6 năm 2015, Dương mua gần 11 gam ma túy tổng hợp dạng đá với giá 12 triệu đồng.
Rồi cùng với Nhàn xuống Quy Nhơn bán lại cho bốn đối tượng nghiện.
Đến tháng 7 năm 2015, Dương ra Hà Nội mua tiếp gần 12 gam ma túy tổng hợp dạng đá, mang về Quy Nhơn vừa bán vừa sử dụng.
Ngày 6 tháng 8, cơ quan công an đã bắt quả tang một đối tượng nghiện đang tàng trữ trong người hơn 0,35 gam ma túy.
Và đối tượng này khai vừa mua được của Dương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương, cơ quan chức năng thu được 1,93 gam.
Ma túy tổng hợp. Hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Minh Dương và Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Mỗi bị cáo 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, thu giữ trên 800 triệu đồng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 36 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền do Trung Tấn Tới đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 10 con gà, hai cặp cửa sắt, 10 xe máy, một ô tô và trên 800 triệu đồng tiền mặt.
Cùng một số tăng vật liên quan.
Tụ điểm này do đối tượng tới tổ chức liên tục khoảng 15 ngày gần đây, tụ tập các con bạc ở các huyện, thị xã, thành phố.
Hoạt động gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Quang Đức và Đỗ Duy Nam về hành vi mua bán pháo nổ.
Vào ngày 18 tháng 1, trong lúc đang tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 18A thuộc địa phận xã Quảng Thành.
Tổ công tác của công an huyện Hải Hà phát hiện Đỗ Quang Đức và Đỗ Duy Nam đang vận chuyển 33,7 kg pháo nổ Trung Quốc.
Trên xe mô tô. Số pháo trên được hai đối tượng này giấu trong một bao dứa và một thùng xốp.
Đức và Nam khai nhận đã mua số pháo trên từ bên kia biên giới, sau đó vận chuyển về quê để tiêu thụ.
Nằm ở cửa ngõ thủ đô có nhiều tuyến.
Giao thông huyết mạch, Hà Nam trở thành một trong những địa bàn bị các đối tượng tội phạm buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép lợi dụng để hoạt động.
Chỉ tính riêng từ cuối tháng 12 năm 2015 cho đến nay, lực lượng công an tỉnh đã liên tiếp bắt giữ nhiều vụ việc liên quan đến pháo.
Và càng gần đến Tết Nguyên đán thì công tác đấu tranh với loại tội phạm này càng được đẩy mạnh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là vụ vận chuyển trái phép pháo nổ vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an kiểm tra thu giữ 14 giàn pháo nổ có tổng trọng lượng 21 kg.
Đối tượng khai nhận là Phạm Minh Đức, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cuối tháng 12 năm 2015 đến nay, công an các huyện, thành phố và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện bắt 9 vụ gồm 9 đối tượng vận chuyển tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ gần 100 kg pháo nổ các loại.
Hà Nam là cửa ngõ của thủ đô Hà Nội, có nhiều tuyến giao thông huyết mạch.
Đây cũng là điều kiện để các đối tượng lợi dụng đưa pháo về địa bàn và vận chuyển đi các nơi tiêu thụ.
Trước tình hình đó, cùng với việc triển khai các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, đẩy mạnh tuyên truyền với các tầng lớp nhân dân, ký cam kết tới tận các hộ gia đình, đặc biệt là các chủ xe, lái xe vận tải, các hộ kinh doanh hàng tạp hóa, các tầng lớp thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên trên địa bàn, chấp hành nghiêm Nghị định 36 CP của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo nổ. Thông qua.